Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 2, những ngày qua trên địa bàn huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang tiếp tục xảy ra mưa lớn kéo dài trên diện rộng với lượng mưa trên 250 mm đã làm một người mất tích, gây thiệt hại nặng nề về cơ sở hạ tầng, tài sản và sản xuất của nhân dân.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Xín Mần, trong những ngày qua, mưa lớn kéo dài khiến mực nước trên các sông suối dâng cao, đã cuốn trôi một người, nạn nhân là ông Lèng Văn Kim, xã Nàng Đôn, Hoàng Su Phì.
Khi đi qua suối Napan, thị trấn Cốc Pài. Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tích cực triển khai các biện pháp tìm kiếm nạn nhân.
Mưa lớn đã làm sập hoàn toàn 4 căn nhà ở xã Thèn Phàng và thị trấn Cốc Pài, hơn 10 căn nhà bị thiệt hại từ 50 đến 70%.
Hơn 20 ngôi nhà phải di rời khẩn cấp, nhiều hộ dân cần phải di chuyển khỏi vùng có nguy cơ sạt lở trong thời gian tới. Thì hiện nay chúng tôi đã chỉ đạo tất cả các xã. Thứ nhất là cái công tác.
Trực 24 trên 24 giờ, phân công cán bộ thành viên trong ban chỉ đạo các xã xuống các thôn bản, rà soát các hộ nhân dân trong vùng nguy hiểm để kịp thời sơ tán bà con đến nơi an toàn. Khẩn trương huy động lực lượng tại chỗ để khơi thông, giải phóng các cái tuyến đường giao thông. Đồng thời tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ. Mưa lớn đã làm sạt lở nghiêm trọng một số tuyến đường trên địa bàn, làm ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt hoàn toàn như quốc lộ 4D, tỉnh lộ 177, đặc biệt là từ km 90 đi cửa khẩu Xín Mần.
Các tuyến giao thông từ huyện đến các xã bị sạt lở nghiêm trọng với khối lượng sạt lở hàng chục nghìn mét khối đất đá.
Ước tổng thiệt hại do mưa lũ trên địa bàn huyện Xín Mần trong 3 ngày qua là hơn 10 tỷ đồng. Trước tiên là hết sức bình tĩnh, sau đấy là xử lý tình huống là trước hết là con người, là phải giải phóng được con người đã. Còn tài sản thì là sau đấy thì là cùng cộng đồng và anh em là đến là giải quyết hậu quả. Trong cái điều kiện mà mưa gió kéo dài này thì là mình phải là hết sức chủ động.
Trước tình hình mưa lũ kéo dài và thực hiện công tác khắc phục hậu quả thiên tai.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện đã phân công các thành viên trong ban chỉ đạo xuống cơ sở.
Chỉ đạo các xã, thị trấn huy động lực lượng tại chỗ, hỗ trợ những nhà sập, nhà phải di chuyển để nhân dân có chỗ ở.
Huyện cũng tiến hành hỗ trợ khẩn cấp 5 triệu đồng cho các hộ bị sập nhà hoàn toàn và 3 triệu đồng một hộ cho các hộ di chuyển tạm thời.
Đồng thời tiếp tục huy động máy móc, phương tiện, lao động tập trung san ủi.
Khẩn trương khắc phục những tuyến đường bị sạt lở, bảo đảm giao thông đi lại cho nhân dân.